Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ Sáu ngày 19 tháng 1 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự và chỉ đạo hội nghị. Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương. Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương. Đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng dự còn có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phụ trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn, Ban cán sự Đảng.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh ủy, thành ủy.
Đảng ủy trực thuộc Trung ương và các đại biểu.
Hội nghị được trực tuyến tới 63 điểm cầu trên toàn quốc.
Kể từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay và năm 2017 vừa qua.
Toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng đã thể hiện quyết tâm cao, nỗ lực lớn.
Đi đôi với đổi mới phong cách, lề lối, phương pháp, thái độ làm việc.
Đồng thời đã huy động được sức mạnh chung để hoàn thành một khối lượng lớn công việc.
Trong đó có nhiều việc mới, khó, nhạy cảm, phức tạp.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Càng ngày càng thấm thía cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Là nguyên nhân của mọi nguyên nhân.
Có lúc tôi cũng muốn nói là then chốt của then chốt là thế đấy.
Ban Tổ chức Trung ương là cơ quan tham mưu đề xuất về tổ chức và cán bộ.
Để Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét quyết định.
Ở các cấp bên dưới cũng thế.
Do vậy cũng có thể nói.
Nếu xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Thì công việc của ban tổ chức các cấp cũng là then chốt của then chốt.
Nếu cái chốt này mà rắn chắc cứng cáp thì công việc trôi chảy suôn sẻ.
Còn nếu chẳng may cái chốt này mà nó mọt, nó trục trặc.
Thì không biết tình hình sẽ thế nào.
Tôi nói ban tổ chức có vai trò vị trí đặc biệt quan trọng là vì thế.
Tổng Bí thư ghi nhận.
Từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay thời gian chưa dài.
Nhưng ban tổ chức trung ương và các cấp đã có nhiều cố gắng nỗ lực.
Đóng góp to lớn vào công tác xây dựng tổ chức.
Và xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Góp phần quan trọng vào thắng lợi của sự nghiệp cách mạng.
Củng cố và nâng cao niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng chỉ rõ.
Bên cạnh những thành tích.
Rất đáng ghi nhận.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng cũng cần thẳng thắn.
Nghiêm túc chỉ ra những hạn chế khuyết điểm cần phải khắc phục.
Về phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư nêu rõ.
Năm 2018 là năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Tổng Bí thư nhất trí với các nhiệm vụ trọng tâm.
Và giải pháp chủ yếu mà Ban Tổ chức Trung ương đã nêu tại hội nghị.
Đồng thời lưu ý thêm một số nội dung.
Trong đó tư tưởng chỉ đạo chung.
Là phải tiếp tục cụ thể hóa cương lĩnh.
Nghị quyết Đại hội 12.
Các nghị quyết của Trung ương về xây dựng Đảng.
Và tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các nghị quyết trung ương đã ban hành từ đầu khóa 12 đến nay.
Tích cực, chủ động, chuẩn bị nội dung trình các hội nghị trung ương sắp tới.
Mà trước mắt là đề án xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Đủ năng lực, phẩm chất và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Trình Hội nghị Trung ương 7.
Bắt tay vào chuẩn bị Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
và đại hội đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Với quan điểm kế thừa, ổn định, đổi mới và phát triển.
Tổng Bí thư hoan nghênh việc đưa vấn đề kiểm soát quyền lực.
Và phòng chống chạy chức chạy quyền trong công tác tổ chức cán bộ.
Thành chuyên đề thảo luận tại hội nghị.
Tổng Bí thư yêu cầu toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng.
Phải khẩn trương củng cố.
Kiện toàn bộ máy hoạt động của mình một cách tinh gọn, phù hợp.
Đồng thời gắn với tinh giản biên chế.
Xây dựng cơ chế vận hành hiệu lực hiệu quả.
Bên cạnh đó, hết sức chú ý đến công tác nắm tình hình.
Tổng kết thực tiễn, nghiên cứu khoa học.
Phát triển lý luận về công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Nhiệm vụ công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Trong thời gian tới hết sức nặng nề.
Đường lối có đúng hay sai.
Tổ chức thực hiện có tốt hay không.
Đều phụ thuộc vào cán bộ.
Tôi chia sẻ với những khó khăn thách thức.
Mà các đồng chí đang phải đối mặt.
Đảng và nhân dân tin tưởng vào bản lĩnh.
Ý chí, quyết tâm.
Sự nỗ lực cố gắng vươn lên.
Của các cấp ủy các cấp.
Của từng cán bộ làm công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Và càng ngày chúng ta càng có kinh nghiệm.
Tổng Bí thư mong muốn.
Mỗi cán bộ làm công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Phải có dũng khí.
Dám thẳng thắn bảo vệ cái đúng.
Kiên quyết can ngăn những việc làm không đúng.
Chống cho được tệ bè phái cục bộ.
Cá nhân chủ nghĩa.
Lợi ích nhóm trong công tác cán bộ.
Cũng không để bị lợi ích nào cám dỗ.
Không để bị chi phối bởi quan hệ cá nhân.
Thân quen không trong sáng.
Kiên quyết chống tham nhũng trong công tác cán bộ.
Hôm nay tại Hà Nội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã làm việc với đảng đoàn.
Ban Thường vụ Trung ương Hội Luật gia Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Chủ tịch nước đánh giá cao những kết quả.
Đã đạt được của Hội Luật gia trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị hội.
Cần chú trọng đổi mới nội dung.
Phương thức sinh hoạt, cải tiến.
Nâng cao chất lượng hiệu quả các hoạt động.
Theo đúng tôn chỉ.
Tập trung cho cơ sở.
Thực sự là một tổ chức nghề nghiệp.
Mang tính chính trị, xã hội sâu sắc.
Của những người hoạt động trong lĩnh vực pháp luật.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao bước phát triển quan trọng.
Cả về tổ chức, bộ máy, số lượng hội viên.
Và hoạt động của Hội Luật gia Việt Nam.
Từ chỗ chỉ có 40 hội viên khi thành lập.
Đến nay hội đã có hơn 63 hội viên.
Đã và đang làm công tác pháp luật.
Trong cơ quan nhà nước, tổ chức.
Bày tỏ đồng tình với phương hướng.
Nhiệm vụ công tác năm hai nghìn.
Và những năm tiếp theo của Hội Luật gia Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị.
Hội Luật gia Việt Nam.
Chú trọng đổi mới nội dung, phương thức sinh hoạt.
Cải tiến, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả các mặt hoạt động.
Theo đúng tôn chỉ, mục đích, hướng về cơ sở.
Tập trung cho cơ sở.
Thực sự là một tổ chức nghề nghiệp.
Mang tính chính trị xã hội sâu sắc.
Của những người hoạt động trong lĩnh vực pháp luật. Tham gia giám sát và kiến nghị trong cái việc xử lý các cái hành vi vi phạm pháp luật, nhất là các cái vi phạm trên các cái lĩnh vực hình sự, kinh tế mà lâu nay các đồng chí cũng đã đóng góp mà rất có hiệu quả. Tôi cũng mong rằng là các đồng chí đẩy mạnh hơn nữa các hoạt động tư vấn pháp luật, trợ giúp pháp lý miễn phí cho những người nghèo, người dân tộc thiểu số, đối tượng chính sách và đặc biệt là cái nhóm người mà lâu nay ta gọi là.
Đã có những cái đề án là phối hợp với các tổ chức, các ban ngành mà triển khai rất có hiệu quả. Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị.
Các cấp hội luật gia Việt Nam.
Cũng như từng hội viên.
Cần nỗ lực phấn đấu, phát huy.
Những kết quả thành tích đã đạt được.
Đồng thời khắc phục có hiệu quả.
Những hạn chế thiếu sót.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của hội.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội.

đại hội lần thứ mười hai của đảng
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị.
Các cấp hội luật gia Việt Nam.
Tiếp tục phát huy vai trò hội.
Trong việc thực hiện chủ trương.
Chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Chủ động mở rộng quan hệ hợp tác quốc tế.
Với các tổ chức cá nhân luật gia.
Tiến bộ các nước.
Trong khu vực và trên thế giới.
góp phần tích cực vào công tác

Đối ngoại nhân dân nhằm tranh thủ sự đồng tình.
Ủng hộ của giới luật gia.
Và bạn bè quốc tế.
Đối với sự nghiệp xây dựng đất nước.
Bảo vệ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Trong chuyến thăm và làm việc.
Tại tỉnh Phú Yên.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng đoàn công tác của chính phủ.
Đã dự hội nghị xúc tiến đầu tư năm hai nghìn.
Dự hội nghị tại Phú Yên.
Địa phương đầu tiên của cả nước.
Tổ chức xúc tiến đầu tư trong năm hai nghìn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Sự nỗ lực vươn lên của Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân trong tỉnh.
Ngoài các ưu đãi theo quy định của chính phủ.
Năm 2018, tỉnh Phú Yên.
Tiếp tục tập trung quyết liệt cải cách hành chính.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ theo hướng phục vụ.
Hỗ trợ doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Ở mọi lĩnh vực, thời điểm.
Đặc biệt là công nghệ tự động trong công nghiệp.
Năng lượng tái tạo, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Các loại hình du lịch sinh thái biển đảo.
Văn hóa lịch sử nghỉ dưỡng.
Đầu tư kết cấu hạ tầng và đô thị.
Một số dự án tỉnh Phú Yên kêu gọi đầu tư.
Như khu du lịch vui chơi giải trí.
Thể thao cấp Vịnh Xuân Đài.
Khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng cao nguyên Vân Hòa.
Dự án cảng cá ngừ chuyên dụng.
Chợ đầu mối cá ngừ tỉnh Phú Yên.
Dự án đầu tư kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp hóa dầu.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Từ năm 2011 đến năm 2017.
Phú Yên tiếp nhận 284 dự án đầu tư.
Trong đó có 19 dự án FDI.
Ngành công nghiệp có 144 dự án.
Ngành thương mại và dịch vụ là 115 dự án.
Những cái yếu tố mà.
Thiên thời địa lợi nhân hòa là chúng tôi phải.
Rà soát lại hết.
Cái gì môi trường đầu tư thì phải.
Thông thoáng hơn, tốt nhất.
Cho nên nhà đầu tư mà đến Phú Yên là cũng như đến nhà mình vậy đó.
Đến với lại cái môi trường đầu tư tốt nhất.
Chúng tôi Phú Yên phải mở cái tầm nhìn ra.
Không chỉ là trong nội bộ tỉnh đâu.
Mà còn phải với các khu vực lớn nữa.
Dự hội nghị xúc tiến đầu tư tại Phú Yên.
Địa phương tổ chức xúc tiến đầu tiên.
Của cả nước năm 2018.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Sự nỗ lực vươn lên của Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân trong tỉnh.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Trước hết, cả hệ thống chính trị.
Từ đội ngũ lãnh đạo.
Đến các cấp thừa hành.
Phải có sự đồng sức, đồng lòng.
Trung lương đấu cấp.
Để cùng nhau.
Cùng nhau đón bắt cơ hội.
Lấy cải thiện kinh tế.
Trọng, lấy lợi ích của người dân.
Làm rể cụ.
Chú trọng hỗ trợ khởi nghiệp.
Trong giới trẻ và thanh niên nông thôn.
đối với doanh nghiệp
Thủ tướng đề nghị các nhà đầu tư.
Bằng năng lực, trí tuệ, kinh nghiệm và bản lĩnh.
Để chuyển hóa những tiềm năng lợi thế của Phú Yên.
Thành những sản phẩm, công trình cụ thể.
Thành giá trị cụ thể.
Tạo động lực phát triển cho Phú Yên.
Góp phần phát triển đất nước.
Về phía chính phủ, Thủ tướng cam kết.
Tạo điều kiện hết sức thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Những vướng mắc cản trở trong việc triển khai dự án.
Hoặc khi nhận thấy quy hoạch chính sách lạc hậu.
Không phù hợp với yêu cầu phát triển.
Trong giai đoạn mới, chính phủ sẽ sẵn sàng tháo gỡ.
Tại hội nghị này, tỉnh Phú Yên.
Trao quyết định chủ trương đầu tư cho 18 dự án.
Với tổng vốn đầu tư hơn 15 tỷ đồng.
mười một dự án tiếp cận
Khảo sát với số vốn là gần 60 tỷ đồng.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Phú Yên.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Thưa quý vị, chiều nay tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã có buổi tiếp Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới.
Và đoàn đại biểu cấp cao.
và đoàn đại biểu cấp cao ipu gabriela cuevas baron

Được bầu làm chủ tịch IPU.
Tin tưởng trên cương vị mới.
Sẽ cống hiến hết mình để thúc đẩy IPU.
Tổ chức liên nghị viện lớn nhất trên thế giới.
Hoạt động ngày càng hiệu quả hơn.
Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Hội nghị APPF 26.
Là sự kiện chính trị đối ngoại.
Nghị viện quan trọng nhất trong năm hai nghìn hai mươi.
Của Việt Nam.
Việc APPF và các nghị viện thành viên.
Tin tưởng giao Quốc hội Việt Nam.
Đảm nhiệm vai trò chủ tịch app.

Quyền đăng cai tổ chức hội nghị.
Thể hiện vai trò và uy tín ngày càng cao.
Của Quốc hội Việt Nam.
Trong các hoạt động ngoại giao nghị viện.
Khu vực và quốc tế.
Là một bước tiếp nối thành công.
Của Đại hội đồng IPU.
Trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước.
Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp.
Chủ tịch IPU Gabriela Cuevas Barron.
Bày tỏ ngưỡng mộ và chúc mừng.
Những thành tựu hết sức ấn tượng của Việt Nam.
Đồng thời nhấn mạnh.
Việt Nam hiện nay là một trong những quốc gia.
Đi đầu về tăng trưởng kinh tế.
Phát triển bao trùm.
Và có tiếng nói mạnh mẽ về thương mại tự do.
Chủ tịch IPU cho biết.
Hiện nay, IPU và Quốc hội Việt Nam.
Có quan hệ hợp tác sâu rộng.
Khi nhậm chức chủ tịch IPU.
Bà được giao nhiều trọng trách.
Vì vậy rất mong muốn hợp tác với Quốc hội Việt Nam.
Để thực hiện thành công những nhiệm vụ này.
Nêu ra ý tưởng.
Về việc tổ chức hội nghị.
Về Quốc hội điện tử.
Hội nghị nữ đại biểu Quốc hội tại Việt Nam.
Chiều nay tiếp tục các hoạt động tiếp xúc song phương.
Trong chương trình nghị sự APF 26.
Tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tiếp đoàn đại biểu nhân đại Trung Quốc.
Do Phó Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc.
Trần Trúc làm trưởng đoàn.
Sang tham dự hội nghị.
Trước đó trong sáng nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cũng đã có buổi tiếp Phó Chủ tịch Hạ viện Maroc.
Trưởng đoàn đại biểu Maroc.
Sang tham dự hội nghị APPF 26.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tin tưởng chuyến thăm Việt Nam.
Và tham dự APPF 26.
Của đoàn đại biểu nhân đại Trung Quốc.
Sẽ góp phần củng cố truyền thống đoàn kết hữu nghị.
Vừa là đồng chí, vừa là anh em.
Và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung.
Phó Chủ tịch Nhân đại Trần Trúc.
Bày tỏ ấn tượng.
Về những nội dung thảo luận tại APPF 26.
Khẳng định đây là những nội dung.
Rất quan trọng hướng tới hòa bình.
Sáng tạo và phát triển bền vững trong khu vực.
Tin tưởng rằng Quốc hội Việt Nam.
Tổ chức rất thành công hội nghị APPF 26.
Góp phần củng cố.
Và tăng cường vị thế của Việt Nam.
Khẳng định sức sống của chủ nghĩa xã hội.
Đồng chí Trần Trúc.
Cũng bày tỏ ấn tượng với bài phát biểu.
Của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong lễ khai mạc.
Nhấn mạnh việc tăng cường hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Sẽ góp phần quan trọng trong việc thúc đẩy.
Quan hệ kinh tế thương mại Việt Nam.
Và Trung Quốc nói riêng.
Việt Nam và các nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương nói chung.
Nhân dịp này.
Đồng chí Trần Trúc.
Chuyển lời của đồng chí Trương Đức Giang.
Trân trọng mời Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Sang thăm chính thức Trung Quốc.
Trong thời gian sớm nhất.
Tại buổi tiếp Phó Chủ tịch Hạ viện Maroc.
Trưởng đoàn đại biểu Maroc tham dự APPF 26.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Hai bên cần thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Kết nối giữa cộng đồng.
Doanh nghiệp hai nước.
Đặc biệt giữa các hiệp hội kinh doanh trong lĩnh vực tiềm năng.
Như thương mại, du lịch, tài chính, năng lượng tái tạo.
Đẩy mạnh các hoạt động.
Xúc tiến đầu tư song phương.
Tăng cường các đoàn doanh nghiệp gặp gỡ.
Tiếp xúc, hợp tác.
Trong các lĩnh vực mà hai bên có nhiều tiềm năng hợp tác.
Như nông nghiệp, khai khoáng, vật liệu xây dựng.
Dệt may, chế biến thực phẩm.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao.
Sự phối hợp, ủng hộ của Maroc.
Dành cho Việt Nam tại các diễn đàn quốc tế.
Maroc ủng hộ Việt Nam.
Ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
2020-2021, công nhận kinh tế thị trường đầy đủ cho Việt Nam.
Việt Nam đã, đang và sẽ tiếp tục.
Ủng hộ Maroc tại các diễn đàn quốc tế.
Bày tỏ hoàn toàn nhất trí.
Với nhận định và các gợi mở.
Của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Về tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Giữa hai nước.
Phó Chủ tịch Hạ viện Maroc khẳng định.
Maroc đánh giá cao tầm quan trọng.
Của mối quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Và luôn dành sự quan tâm rất lớn.
Đến việc thúc đẩy mối quan hệ này.
Việt Nam và Maroc đang có cơ hội rất lớn.
Để kết nối lịch sử và tương lai.
Vì lợi ích của cả hai nước.
Phó Chủ tịch Hạ viện Maroc cũng cho rằng.
Việt Nam và Maroc đều có vai trò quan trọng.
Tại châu Á, châu Phi.
Do đó, hai nước cũng đang có cơ hội rất lớn.
Kết nối hai không gian hết sức quan trọng.
Là ASEAN và Liên minh châu Phi.
Với nhiều điểm tương đồng.
Về lịch sử và địa chính trị.
Hai nước cần thúc đẩy các phương thức hợp tác.
Đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân mỗi nước.
Và đóng góp cho khu vực.
Hôm nay tại Hà Nội.
Hội nghị thường niên lần thứ 26.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Với chủ đề.
Quan hệ đối tác nghị viện.
Vì hòa bình, sáng tạo và phát triển bền vững.
Đã bước sang ngày làm việc thứ hai.
Với hai phiên họp.
Trong chiều nay.
Hội nghị APPF 26.
Đã tiến hành họp phiên toàn thể.
Về kinh tế và thương mại.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Chủ trì phiên họp.
Phát biểu đề dẫn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Những nỗ lực tăng cường liên kết.
Kinh tế và thương mại trong khu vực.
Thời gian qua đã đạt được những kết quả quan trọng.
Trong đó có việc ký kết.
Và thực thi nhiều hiệp định thương mại tự do.
FTA song phương và đa phương.
Tuy nhiên, vẫn còn đó.
Rất nhiều trở ngại và thách thức.
Từ xu hướng bảo hộ và những quan điểm khác biệt.
Về hội nhập và toàn cầu hóa.
Sáng kiến của APEC, ASEAN.
Tập trung vào các trọng tâm như hạ tầng con người.
Và thể chế, trong đó nghị viện.
Đóng vai trò quan trọng là cơ quan lập pháp.
Tại mỗi quốc gia.
Sự phát triển bùng nổ của internet và ứng dụng công nghệ thông tin.
Đã tạo ra sự kết nối mạnh mẽ.
Chưa từng có và mang đến nhiều cơ hội.
Cho cộng đồng doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Như tiếp cận công nghệ thuận lợi hơn, chi phí rẻ hơn.
Và gắn kết với phát triển thương mại điện tử.
Tôi tin tưởng rằng.
Diễn đàn chúng ta hôm nay.
Sẽ có thêm nhiều tiếng nói.
Quyết định để ủng hộ nâng tầm kế hoạch hành động.
APEC 2017 nói trên.
Nhất là trong khuôn khổ.
Của các nghị viện vì tương lai phát triển.
Và lợi ích chung của khu vực.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đề nghị các bên.
Cùng nhau tăng cường đối thoại, trao đổi, hợp tác.
Để các chuẩn mực quốc tế trở thành động lực.
Chứ không phải là rào cản của sự phát triển.
Thảo luận về vai trò của nghị viện.
Thúc đẩy liên kết sâu rộng và toàn diện.
Tại phiên họp này.
Các nghị sĩ đã phát biểu, chia sẻ kinh nghiệm.
Và thực tiễn từ vai trò của mình.
Đối với các vấn đề như phát triển chuỗi giá trị toàn cầu.
Ủng hộ hệ thống thương mại đa phương.
Thúc đẩy thương mại dịch vụ và đầu tư.
Loại bỏ các rào cản thương mại phi thuế quan.
Phát triển thương mại điện tử.
Nâng cao năng lực tham gia các FTA thế hệ mới.
Kết nối khu vực.
Nga rất ủng hộ việc các quốc gia khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tăng cường hợp tác giúp đỡ nhau.
Thông qua việc ký kết các hiệp định song phương, đa phương.
Thế giới đang đối mặt với nhiều thách thức toàn cầu.
Do đó, sự hợp tác giữa nghị viện các nước.
Trong việc giải quyết các vấn đề đó.
Chính là hành động tích cực và mạnh mẽ nhất.
Về vấn đề an ninh lương thực.
Và phát triển nông nghiệp bền vững.
Nhiều ý kiến đồng thuận rằng.
Nghị viện có vai trò quan trọng.
Để thúc đẩy thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Trong đó có bảo đảm an ninh lương thực.
Thông qua những hành động giải pháp cụ thể.
Tất cả những nội dung này.
Đều cần phải được đưa vào các văn bản lập pháp.
Và chương trình kế hoạch phát triển của quốc hội các nước.
Nội dung thứ ba trong phiên họp toàn thể chiều nay.
Đó là hỗ trợ doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
MSME trong kỷ nguyên số.
Đây là nội dung được các nước khu vực châu Á Thái Bình Dương rất quan tâm.
Mục tiêu của cuộc thảo luận.
Là nhằm phát triển các MSME xanh.
Nâng cao khả năng của MSME tiếp cận tài chính, công nghệ.
Tạo thuận lợi cho các MSME tiếp cận các hiệp định FTA.
Và chuỗi giá trị toàn cầu.
Tiếp nối chương trình.
Xây dựng và phát triển mạng lưới y tế cơ sở trong tình hình mới.
Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng thi hành kỷ luật.
Đối với tổ chức cá nhân vi phạm.
Sáng nay tại Hà Nội.
Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2015.
Và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thành viên Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Văn phòng Trung ương Đảng đã hoàn thành tốt chương.
thành tốt chương trình kế hoạch công tác trọng tâm để ra
Như công tác tham mưu, phục vụ trung ương.
Công tác chuyên môn, nghiệp vụ, hậu cần, phục vụ trung ương.
và các cơ quan trung ương đảng.
Phối hợp với ba văn phòng trung ương.
Là Văn phòng Quốc hội, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ.
Và các ban bộ ngành địa phương chặt chẽ, hiệu quả.
Để kịp thời tham mưu cho Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và các lãnh đạo trung ương.
Bên cạnh công tác chuyên môn.
Văn phòng Trung ương Đảng cũng thực hiện có hiệu quả công tác xây dựng Đảng.
Tập trung chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao vai trò.
Cũng như kết quả đạt được của Văn phòng Trung ương Đảng trong năm qua.
Đặc biệt là công tác tham mưu, tổng hợp, phục vụ cho lãnh đạo trung ương.
Đồng chí Trần Quốc Vượng yêu cầu tập thể cán bộ đảng viên.
văn phòng trung ương đảng trong năm hai nghìn mười tám
Cần tập trung thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm.
Tham mưu về tổ chức công việc.
Trong đó có nhiệm vụ chuẩn bị cho Đại hội Đảng lần thứ 13.
Văn phòng Trung ương Đảng phải nắm chắc quy chế.
Trong công tác chuyên môn, chủ động, linh hoạt trong công việc.
Nâng cao chất lượng đội ngũ chuyên viên.
Tăng cường thông tin cho Trung ương nhiều hơn nữa.
Để Bộ Chính trị, Ban Bí thư kịp thời tiếp cận, xử lý.
Trước những yêu cầu đặt ra trong năm 2018.
Văn phòng Trung ương Đảng xác định sẽ tiếp tục bám sát.
Thực hiện tốt công tác tham mưu, tổng hợp.
Công tác chuyên môn nghiệp vụ hậu cần.
Công tác xây dựng nội bộ.
đồng thời khắc phục những hạn chế khuyết điểm còn tồn tại trong năm hai nghìn mười bảy
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Triển khai công tác ngành y tế năm hai nghìn hai mươi.
Và đề án xây dựng và phát triển mạng lưới y tế cơ sở trong tình hình mới.
Theo quyết định số 2348 của Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dự và chủ trì hội nghị.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam biểu dương và đánh giá cao.
Sự nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt công tác của ngành y tế trong năm vừa qua.
Chất lượng khám chữa bệnh đã được nâng lên rõ rệt.
Để công tác y tế năm 2018 thực sự hiệu quả.
Đáp ứng được nhu cầu và sự mong mỏi của người dân.
Phó Thủ tướng chỉ đạo ngành y tế tập trung đẩy mạnh.
Tự chủ bệnh viện, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Đấu thầu tập trung thuốc với mục tiêu giảm tiền thuốc.
Giảm chi phí bảo hiểm y tế.
Tăng cường an ninh bệnh viện.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Ngành y tế cần đặc biệt chú ý khi triển khai đề án xây dựng.
Và phát triển mạng lưới y tế cơ sở trong tình hình mới. Lúc các đồng chí trình bày cái mô hình y tế cơ sở ấy, là tôi thấy là cần phải nhắc rất rõ. Không phải là tới đây tất cả các trạm y tế thiết kế mẫu giống y như thế. Không phải. Từng nơi một.
Tùy vào điều kiện, tùy vào khả năng của mình.
Để mình làm.
Chúng ta chỉ hướng dẫn về chức năng.
Những yêu cầu phải đặt ra.
Còn đừng có áp như vậy.
Áp như vậy một mặt chắc chắn sẽ lại dẫn tới lãng phí.
Chúng ta đi khắp nơi từ Nam chí Bắc, từ miền núi miền ngược rồi.
Nhà y tế ở đâu cũng hai tầng.
Có nơi có dùng đâu.
Mà không cẩn thận lại sinh một tâm lý.
Là không đúng.
Anh em phải phát huy cái sáng tạo của mình.
Và cái hiệu quả là cái chỗ đấy.
Năm 2018, ngành y tế sẽ tập trung vào 10 nhóm nhiệm vụ trọng tâm.
Để tiến tới bao phủ chăm sóc sức khỏe y tế toàn dân.
Theo các nghị quyết của hội nghị lần thứ sáu.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Là tập trung thực hiện đề án xây dựng.
Và phát triển mạng lưới y tế cơ sở.
Trong tình hình mới.
Theo quyết định số 23.
Ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Với nhiều nội dung như triển khai mô hình điểm.
Tại 26 trạm y tế xã.
Mở rộng mô hình bác sĩ gia đình.
Quản lý sức khỏe đến từng người dân.
Đẩy mạnh quản lý các bệnh mạng tính.
Bệnh không lây nhiễm.
Chăm sóc dài hạn tại trạm y tế xã.
Triển khai gói dịch vụ y tế cơ bản.
Để ổn định nguồn tài chính.
Và kiểm soát quỹ bảo hiểm y tế.
Đồng thời giảm chi phí chăm sóc sức khỏe của người dân.
Góp phần thực hiện mục tiêu bao phủ.
Chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Vừa qua tại hội nghị Ban Thường vụ Thành ủy.
Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng.
Đã quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố.
Và 5 cá nhân.
Trong việc tham mưu dẫn đến khuyết điểm vi phạm.
Của tập thể Ban Thường vụ Thành ủy.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Việc triển khai các kết luận.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Và quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với tập thể cá nhân chủ chốt của thành phố Đà Nẵng.
Đã nhận được sự quan tâm và tin tưởng.
Của các cán bộ, đảng viên và nhân dân Đà Nẵng.
Trong công tác xây dựng Đảng, công tác cán bộ.
Ban Thường vụ Thành ủy quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khiển trách đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trong việc thực hiện chưa đúng quy chế làm việc.
Và phối hợp với ban tổ chức thành ủy.
Chuẩn bị nhân sự, kiểm tra các dự án.
Quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Xử lý thiếu kiên quyết một số dự án công trình vi phạm.
Ban Thường vụ Thành ủy quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với các ông Trần Đình Hồng.
Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng ban Tổ chức Thành ủy.
Ông Trần Thanh Vân, Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng ban Nội chính Thành ủy.
Và ông Đào Tấn Bằng thành Ủy viên, Bí thư Đảng ủy.
Các khu công nghiệp Đà Nẵng.
Nguyên Chánh Văn phòng Thành ủy vì các sai phạm.
Trong việc tham mưu công tác cán bộ.
Vi phạm quy định về thẩm quyền ban hành quyết định.
Xác minh tài sản thu nhập đối với cán bộ.
Thuộc diện Ban Thường vụ Thành ủy.
Quản lý cho phép chỉ định thầu 3 dự án công trình.
Trụ sở làm việc, các cơ quan khối Đảng.
Không đúng quy định của luật đấu thầu.
Ban Thường vụ Thành ủy quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khiển trách đối với ông Vũ Quang Hùng.
Thành ủy viên, Giám đốc Sở Xây dựng thành phố.
Và ông Lê Quang Nam.
Thành ủy viên, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Việc triển khai các kết luận của.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Và quyết định thi hành kỷ luật đối với tập thể.
Cá nhân chủ chốt của thành phố Đà Nẵng.
Nhận được sự quan tâm và tin tưởng.
Vào cán bộ, đảng viên và nhân dân Đà Nẵng.
Trong công tác xây dựng Đảng, công tác cán bộ.
Trong phần tin quốc tế.
Hàn Quốc thúc đẩy đàm phán cấp cao.
Thường xuyên với Triều Tiên.
Nhiệt độ trái đất nóng kỷ lục.
Trong 3 năm qua.
Thưa quý vị.
Mối quan hệ liên triều đang có thêm những tín hiệu tích cực.
Hàn Quốc sẽ tìm cách tổ chức đàm phán cấp cao.
Với Triều Tiên một cách thường xuyên.
Và tiếp tục cấp viện trợ nhân đạo.
Cho những người dễ bị tổn thương tại Triều Tiên.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc khẳng định.
Trong định hướng chính sách năm hai nghìn.
Bộ này cam kết nỗ lực khôi phục quan hệ liên triều.
Vốn bị đình trệ.
Bằng cách thúc đẩy đà đàm phán.
Trong 3 tháng tới theo ba con đường.
Thường xuyên tiến hành đàm phán cấp cao.
Nối lại các cuộc trao đổi và hợp tác.
Trong lĩnh vực nhân đạo.
Seoul cũng sẽ thúc đẩy các cuộc đàm phán.
Theo từng lĩnh vực với Bình Nhưỡng.
Nhằm cải thiện quan hệ liên triều.
Cũng như tìm kiếm các giải pháp cho vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Cũng trong ngày hôm nay.
Triều Tiên đã đề xuất cử nhóm biểu diễn nghệ thuật đầu tiên.
Tới Hàn Quốc vào ngày 20 tháng 1.
Để chuẩn bị trình diễn.
Tại Olympic Pyeongchang hai nghìn.
Các nghị sĩ của Đảng Dân Chủ và Cộng Hòa.
Vừa đề nghị Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Nối lại đường dây liên lạc.
Giữa quân đội nước này và Triều Tiên.
Nhằm tránh nguy cơ xảy ra đụng độ giữa hai bên.
Hay là những hiểu lầm đáng tiếc.
Có thể đẩy mâu thuẫn tại bán đảo Triều Tiên lên cao.
Nhóm nghị sĩ Mỹ đề xuất.
Nối lại đường dây liên lạc.
Quân sự giữa hai nước.
Thông qua Ủy ban đình chiến quân sự.
Vốn được triển khai sau khi kết thúc.
Cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Trong trường hợp Triều Tiên không đồng ý tham gia.
Thì Mỹ nên theo đuổi một hình thức liên lạc.
Quân sự khác do một bên thứ ba.
Làm trung gian.
Đề xuất của các nghị sĩ cũng thể hiện sự ủng hộ.
Đối với những diễn biến mới trên bán đảo Triều Tiên.
Các nghị sĩ khẳng định.
Mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Chỉ có thể đạt được.
Thông qua các nỗ lực xây dựng lòng tin giữa các bên.
Ủy ban Ngân hàng Nhà ở.
Và các vấn đề đô thị.
Thuộc Thượng viện Mỹ.
Cũng đã loại bỏ các điều khoản phản đối.
Tái khởi động khu công nghiệp Trung Kê Sâng.
Giữa hai miền Triều Tiên.
Khỏi sắc lệnh hành chính trừng phạt Triều Tiên.
Tổ chức Khí tượng Thế giới vừa công bố báo cáo cho thấy.
3 năm qua là thời điểm nóng nhất.
Từng được ghi nhận.
Và mức độ ấm lên toàn cầu thời gian này.
Là một ngoại lệ.
Theo báo cáo của Tổ chức Khí tượng Thế giới.
Một cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Năm 2017 là năm ấm kỷ lục thứ hai.
Trong lịch sử nhân loại.
Và năm nóng nhất là năm hai nghìn.
Điều này là bởi tác động mạnh mẽ.
Của hiện tượng Enino.
Nhiệt độ trung bình trên bề mặt trái đất.
Năm 2017 và hai nghìn.
Cao hơn khoảng 1,1 độ C.
So với thời kỳ tiền công nghiệp.
Và năm 2016 là 1,2 độ C.
Báo cáo cũng cho rằng.
mười bảy trong mười tám năm nóng nhất
Được ghi nhận kể từ thế kỷ 19.
Đều diễn ra vào.
Sau năm 2000.
Đang cho thấy khí gây hiệu ứng nhà kính.
Đang làm tăng nhiệt độ nền của trái đất.
Nếu tốc độ ấm lên hiện nay được duy trì.
Nhiệt độ trái đất có thể vượt quá mốc.
Tăng 2 độ C.
So với thời kỳ tiền công nghiệp.
Vào năm 2060 hoặc hai nghìn.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.